Chiều tối qua, bão số 2 đã suy yếu thành một vùng áp thấp nhiệt đới.
Trong ngày hôm nay, cùng với quá trình di chuyển theo hướng Tây của vùng áp thấp.
Kết hợp với gió đông nam từ biển thổi mạnh vào, một dọc từ Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Cạn.
Tuyên Quang, Thái Nguyên, Yên Bái, Sơn La và Lai Châu sẽ có mưa to đến rất to.
Những cơn mưa lớn sẽ dồn dập trong ngày hôm nay, đêm nay và cả ngày mai.
Thậm chí sang ngày mùng 5 tháng 8 ở Bắc Bộ vẫn còn có mưa rông.
Vì thế tổng lượng mưa trong lần này ở các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Sẽ lên tới từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Ngoài ra cần đề cao cảnh giác với khả năng có lũ quét và sạt lở đất.
Ở vùng núi hay ngập lụt tại vùng trũng.
Do trời có mưa nên nhiệt độ trong những ngày tới ở Bắc Bộ sẽ không cao.
Phổ biến dưới 32 độ nên trời khá mát mẻ.
Trong những ngày tới, tình trạng nắng nóng trên khu vực Trung Bộ.
Được dự báo sẽ có xu hướng giảm dần.
Nếu như ngày hôm nay nắng nóng chỉ còn xảy ra ở khu vực vùng núi phía Tây.
Như Con Cuông, Hương Khê với mức nhiệt trên 36 độ.
Thì sang đến ngày mai, nắng nóng sẽ gần như chấm dứt hoàn toàn.
Riêng khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Từ đêm nay trở đi, gió đông nam từ rìa khối khí biển thổi vào.
Nên trên khu vực này sẽ có nhiều mây và có mưa dông rải rác.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nền nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ phổ biến từ 32 đến 33 độ.
Các khu vực khác cũng chỉ dưới 35 độ.
Hiện tại, gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam vẫn đang hoạt động mạnh.
Nên khiến cho Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn có mưa rông xảy ra ở nhiều nơi.
Riêng khu vực miền Tây Nam Bộ còn có thể có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn dông có thể có kèm theo cả lốc xoáy và gió giật mạnh.
Do vậy bà con cần hết sức lưu ý.
Bão số 2 suy yếu, gió cũng như thời tiết trên các vùng biển phía Bắc sẽ dần ổn định trở lại.
Tuy nhiên tại các vùng biển phía Nam, do hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực phía Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Thuận cho tới Cà Mau.
Sẽ có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 gây biển động.
Do vậy các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.